Chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đang được các bộ ban ngành hoàn tất.
Chuẩn bị kế hoạch và phương án tiến hành cụ thể.
Mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Mong muốn có 90-95% trẻ từ 5 đến 11 tuổi được tiêm phòng đầy đủ.
Trẻ từ 5 tuổi được tiêm vaccine phòng COVID-19 là con số được nêu tại cuộc tọa đàm tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Những lưu ý quan trọng do Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ tổ chức.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, hiện đã có 60 quốc gia triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bà thông tin, sử dụng vaccine cho trẻ ở độ tuổi này, theo khuyến cáo, số liệu của Tổ chức Y tế Thế giới và của nhà sản xuất.
Thì tính an toàn cũng tương tự với vaccine sử dụng cho người lớn và.
Từ 12 tuổi cho đến dưới 18 tuổi. Tại tọa đàm, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng cũng nêu những lo lắng của nhiều bậc cha mẹ về những rủi ro có thể xảy ra.
Khi trẻ từ 5 đến 11 tuổi tiêm vaccine như sốc phản vệ, tử vong hay nguy cơ ảnh hưởng lâu dài đến sự phát triển của trẻ sau này.
Trước những lo ngại đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển khẳng định.
Vaccine chỉ tạo ra những kháng thể chống đỡ lại virus, không xâm nhập vào nhân tế bào.
Nơi chứa các vật liệu di truyền của cơ thể con người.
Về những phản ứng sau tiêm trong 5 đến 10 ngày, chuyên gia cũng khẳng định không đáng lo ngại.
Vì các dữ liệu cho thấy những tác động này cũng giống như tiêm cho trẻ lớn và cho người lớn lâu nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng thông tin, với mỗi nhóm tuổi sẽ có từng loại vaccine khác nhau.
Như với trẻ em từ 5 đến 11 tuổi sẽ sử dụng vaccine do hãng Pfizer BioNTech sản xuất.
Có hàm lượng kháng nguyên chỉ bằng 1/3 hàm lượng kháng nguyên so với lứa tuổi lớn hơn.
Bà Hồng cũng lưu ý.
Vaccine tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là một vaccine mới.
Dù đã có kinh nghiệm trong các chiến dịch tiêm phòng thời gian qua.
Thì cán bộ y tế cũng phải học nghiêm túc, tập huấn lại để có thao tác thực hiện tiêm chủng an toàn.
Xử lý phản ứng sau tiêm với trẻ nhỏ.
Bà Hồng mong muốn các bậc cha mẹ tin tưởng rằng công tác tổ chức tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Cho trẻ lần này được triển khai một cách an toàn.
Từ kinh nghiệm của đợt tiêm chủng trước đây, đặc biệt là đợt triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Bà Hồng nói thêm, chúng tôi rất vững tay để có một chiến dịch tiêm chủng an toàn.
Để đảm bảo tiêm cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi với mong muốn đạt được độ bao phủ trên 90%.
Thậm chí là 95%, các cháu sẽ được bảo vệ để chủ động phòng chống dịch COVID-19.
Dù nguy cơ tử vong vì dịch Covid-19 ở nhóm trẻ tuổi được đánh giá là thấp.
Nhưng việc tiêm phòng lâu nay được khẳng định là giúp giảm nguy cơ bệnh nặng, bệnh nhẹ.
Bà mẹ mang thai nếu được tiêm phòng sẽ truyền kháng thể cho thai nhi.
Đáng tiếc, những thông tin sai lệch lan truyền trên mạng xã hội lại đang khiến cho nhiều người do dự.
Đẩy cả các bậc phụ huynh và các con em đến những lựa chọn có nhiều nguy cơ hơn.
Giờ đây, các bác sĩ bên cạnh công tác chuyên môn còn phải đấu tranh để loại bỏ những thông tin sai lệch.
Như những lo ngại mơ hồ rằng các loại vaccine được phát triển quá nhanh.
Hay thông tin sai lệch cho rằng việc tiêm phòng ảnh hưởng đến khả năng sinh sản sau này.
Tại Mỹ, mới chỉ có 27% trẻ em từ 5 đến 11 tuổi được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong tháng này, số trẻ nhập viện vì Covid-19 ở Mỹ đã có lúc tăng lên mức cao nhất.
Kể từ khi dịch bùng phát với 914 ca một ngày, tăng mạnh so với mức kỷ lục 342 ca.
Một ngày ghi nhận vào hồi tháng 9 năm 2021.
Tuần đầu của tháng 1 năm 2022, bệnh nhi ở Texas Houston ghi nhận 12 ca là trẻ sơ sinh.
phải điều trị tích cực vì Covid mười chín.
Catherine Gray, bác sĩ từ bệnh viện Brigham and Women, cho biết.
Dù trẻ sơ sinh quá nhỏ để tiêm phòng vaccine, nhưng ngày càng nhiều nghiên cứu chỉ ra các bà mẹ có thể tiêm trong thai kỳ.
Để truyền kháng thể cho thai nhi.
Không ít bà mẹ mang thai cũng tỏ ra do dự với việc tiêm phòng vì lo ngại trong giai đoạn thử nghiệm lâm sàng.
Để kiểm tra tính an toàn và hiệu quả, vaccine không được sử dụng cho nhóm này.
Tuy nhiên, bác sĩ Gray cho biết đến nay không có dấu hiệu đáng ngại về tính an toàn của vaccine với phụ nữ có thai.
Và bà rất tự tin tư vấn cho các mẹ bầu tiêm phòng trong thai kỳ để bảo vệ cả mẹ và bé.
Dù các cơ quan y tế toàn cầu đều nhất trí về việc bảo vệ thai nhi thông qua tiêm phòng cho mẹ.
Thì không ít thông tin lan truyền trên mạng xã hội cố ý xoáy vào chi tiết thiếu dữ liệu nghiên cứu lâm sàng.
Để kích động tâm lý do dự.
Nhiều bài đăng trên Facebook hay Twitter thậm chí còn đưa tỷ lệ thai lưu tăng sau khi tiêm phòng.
Do phụ nữ mang thai mà không hiểu rằng nguy cơ còn cao hơn nếu không được tiêm phòng bệnh.
Các chuyên gia dịch bệnh Carla DeSisto và Sascha Ellington từ Trung tâm Phòng ngừa.
Và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết, các dữ liệu từ 1 đến 2 triệu ca sinh nở ở Mỹ.
Chỉ ra không có bằng chứng nào cho thấy tỷ lệ thai lưu tăng trong giai đoạn đại dịch hoành hành.
Các chuyên gia này cho biết, so với những phụ nữ mang thai không mắc COVID-19.
Thì nhóm mắc Covid-19 trong thai kỳ đối mặt với nguy cơ biến chứng thai sản cao hơn như sinh non và thai lưu.
Tác động của việc tiêm vaccine tới sữa mẹ cũng trở thành nội dung bị xuyên tạc.
Với nhiều bài đăng cho rằng trẻ sơ sinh bị nổi mẩn hoặc thậm chí tử vong.
Sau khi bú sữa từ người mẹ được tiêm phòng.
Hiệp hội Y học bà mẹ và thai nhi Mỹ khuyến nghị tiêm phòng cho phụ nữ đang nuôi con bằng sữa mẹ.
Đồng thời khẳng định không có nguyên nhân gì phải dừng cho bú sau khi tiêm phòng.
Các thông tin sai lệch len lỏi ngày càng nhiều trong các hội nhóm riêng trên Facebook.
Nơi các bậc cha mẹ tham gia để chia sẻ hoặc bán sữa mẹ.
Bethany Bristow, một bà mẹ từ New York, tham gia điều hành một nhóm tương tự cho biết.
Có người thậm chí còn xin hoặc mua sữa kèm điều kiện.
Đó là sữa của người mẹ chưa tiêm.
Cô cùng các thành viên quản trị khác đã quyết định cấm những nội dung yêu cầu như trên.
Đồng thời khẳng định những thông tin quảng cáo hoặc các yêu cầu sữa mẹ không tiêm phòng.
Đẩy chính bản thân người đó, con cái họ và cộng đồng vào tình trạng nguy cơ dịch bệnh cao hơn.
Theo Laura Ward, đồng giám đốc Trung tâm Y học nuôi con bằng sữa mẹ tại Viện Nhi Cincinnati.
Nhiều nghiên cứu còn phát hiện ra những lợi ích đặc biệt từ sữa của bà mẹ được tiêm phòng.
Kháng thể được tìm thấy trong sữa của người mẹ đã tiêm phòng.
đồng nghĩa rằng trẻ em đã bị tiêm phòng
Bú sữa mẹ sẽ có đề kháng với mức virus ở một mức độ nào đó.
Mọi hoài nghi và những thông tin chưa được kiểm chứng về vaccine đều sẽ làm gia tăng nguy cơ dịch bệnh.
Quay trở lại với thông tin vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến nghị về liều tiêm ngừa COVID-19 cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Bằng vaccine của hãng Pfizer.
Theo đó, liều tiêm cho nhóm này chỉ bằng 1/3 so với liều cho nhóm trên.

Tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi được WHO đưa ra vào ngày 21 tháng 1.
Ngày sau cuộc họp của nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược CAGE về tiêm ngừa để đánh giá vaccine.
WHO khuyến nghị lượng vaccine tiêm cho nhóm trẻ dưới 12 tuổi là 10 microgram.
So với 30 microgram dành cho nhóm từ 12 tuổi trở lên.
Chủ tịch SAGE, ông Alejandro Cravioto, nói, nhóm tuổi này, tức nhóm từ 5 đến 11 tuổi.
Nằm trong nhóm ưu tiên tiêm ngừa thấp nhất.
Bà Kate O'Brien, giám đốc phụ trách vaccine của WHO, cũng cho biết không có vấn đề lo ngại nào.
Về an toàn được đặt ra trong các thử nghiệm lâm sàng tiêm vaccine Pfizer cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Các nước như Mỹ, Canada, Israel và một số nước ở châu Âu đã cấp phép sử dụng vaccine Pfizer.
Để tiêm cho trẻ em nhóm này.
Tại châu Á, chính quyền Malaysia mới đây thông báo sẽ bắt đầu tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ nhóm tuổi này.
Kể từ tháng 2 năm 2022, cũng với liều lượng như WHO khuyến nghị.
Các cơ quan y tế nước này dẫn thử nghiệm lâm sàng cho biết.
Nguy cơ xảy ra triệu chứng khi mắc COVID-19 giảm đến 90% ở những trẻ được tiêm ngừa.
Trong thông báo mới nhất, WHO cũng khuyên nên giảm thời gian tiêm liều bổ sung bằng vaccine Pfizer.
Từ 6 tháng xuống còn 4 tháng.
Tuy nhiên nhấn mạnh chỉ nên tiêm liều bổ sung cho một số nhóm ưu tiên nhất định.
Toàn bộ học sinh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đi học trở lại bình thường kể từ ngày 14 tháng 2.
Theo cập nhật từ một số phụ huynh cho biết, trong lớp học của con em họ có xuất hiện F.
Nhưng chưa có tình trạng lây nhiễm ồ ạt nên các f được phát hiện sẽ nghỉ học, về nhà tự cách ly.
Tuy nhiên, trong thực tế có thể dự báo được số trẻ mắc Covid-19 sẽ tăng cao trong thời gian tới.
Nên cơ quan chức năng cảnh báo cha mẹ không nên chủ quan với việc trẻ mắc Covid-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc trẻ em dưới 16 tuổi là trên 32.400 cháu.
Trong 516.163 ca mắc chung của thành phố, chiếm tỷ lệ 6,5.
Số ca tử vong trẻ em là 48 ca trên tổng số ca tử vong, cộng dồn là 20.379 người, chiếm 0,23% tổng số ca tử vong.
Tỷ lệ tử vong trên mắt là.
Phân tích 2.478 ca mắc COVID-19 tại tp hcm, có 165 ca trẻ ở mức độ nặng nguy kịch.
Trong con số này có.
13,9 các cháu dư cân, béo phì, 8,5 có bệnh đi kèm.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm khẳng định.
Chắc chắn các bé F bị tử vong đều kèm theo bệnh nền nguy hiểm.
Nên đối với đối tượng trẻ em, khi biết con em mình là F, gia đình nên hết sức bình tĩnh, bác sĩ Khanh nhấn mạnh.
Vậy, câu hỏi được đặt ra là dấu hiệu nào cho thấy bệnh nhi F chuyển nặng?
Bác sĩ Trương Hữu Khanh phân tích.
Các yếu tố có nguy cơ diễn tiến COVID-19 nặng lên ở trẻ em bao gồm.
Nhóm trẻ có bệnh nền đặc biệt nguy hiểm, khó điều trị như bệnh tim bẩm sinh.
Suy giảm miễn dịch bẩm sinh, bệnh thận, ung thư và trẻ thừa cân béo phì.
Các nhóm bệnh còn lại như rối loạn chuyển hóa, bất thường gen, bệnh hô hấp.
Hen phế quản đều không phải quá lo ngại nếu trẻ mắc COVID-19.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh chia sẻ, vì hiện nay hầu hết F0 bệnh nhi đều được điều trị tại nhà.
nên phụ huynh cần
Huynh cần lưu ý phát hiện kịp thời khi thấy bệnh nhi có các triệu chứng COVID-19.
Để thực hiện cách ly, tránh lây nhiễm chéo trong gia đình.
Lây từ trẻ em sang người lớn và người già, người có bệnh lý nền.
Còn đối với các bé F, bác sĩ Khanh nhắc nhở phụ huynh bình tĩnh xử lý.
Vì đa số các bé sẽ hết bệnh trong một thời gian ngắn.
Chỉ cần chăm sóc bệnh nhi F đúng như một trẻ viêm đường hô hấp thông thường.
Bác sĩ Khanh khẳng định.
Về những dấu hiệu cho thấy bệnh nhi F có thể chuyển nặng.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh cho biết, phụ huynh hãy quan sát cách bé thở.
Nếu trẻ thở nhanh, khó thở, bị rút lõm lồng ngực, sốt quá cao kéo dài.
Bỏ bú, có triệu chứng, tím môi, tím đầu chi.
Nghĩa là ngoài mắc Covid-19, trẻ còn có thể có thêm các bệnh khác.
Đây là các dấu hiệu nặng đối với bất cứ một bệnh thông thường.
Như là sốt siêu vi, sốt xuất huyết, viêm phổi, viêm màng não v.v.
Khi quan sát thấy những dấu hiệu bất thường này.
Phụ huynh cần liên hệ ngay với cơ sở y tế gần nhất để trẻ được cấp cứu kịp thời.
Trên đây là những chia sẻ rất thực tế và rất dễ hiểu từ bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Hy vọng với những kiến thức và kinh nghiệm điều trị F.
Lời khuyên của bác sĩ Khanh sẽ giúp cho quý khán giả yên tâm và tự tin hơn khi chống dịch.